Tình trạng các công trình nước sạch bỏ hoang như là phản ánh trên tại nước ta thì không phải là hiếm.
Theo thống kê của Trung tâm Nước sạch Quốc gia và Vệ sinh Môi trường, thì hiện tại trên cả nước có trên 16.000 trạm xử lý nước sạch.
Thế nhưng 30% số trạm đó thì đang hoạt động không hiệu quả.
Người chịu trách nhiệm chưa thấy đâu, nhưng người bị ảnh hưởng thì lại chính là hàng triệu người dân gần các trạm xử lý nước.
Khi mà hàng ngày thì họ vẫn cứ phải sử dụng nguồn nước ngầm đang bị ô nhiễm một cách nghiêm trọng.
Và nếu như không có một biện pháp thực sự hữu hiệu thì đời sống và sức khỏe của người dân sẽ ngày càng bị ảnh hưởng.
Theo thống kê, Việt Nam có khoảng 17 triệu người đang sử dụng nước ngầm có nhiễm arsen.
Và cho dù nhà nước đã đầu tư hàng chục tỷ đồng để xây dựng những nhà máy xử lý nước sạch.
Nhưng rất nhiều trong số đó đã phải bỏ hoang khi chưa được sử dụng.
Bất đắc dĩ, người dân lại phải sử dụng nguồn nước ngầm không đảm bảo.
Và chấp nhận sống trong tình trạng khát nước sạch bên các công trình nước sạch tiền tỷ dang dở. Không thấy đưa vào hoạt động hoạt điếc gì cả thì nhà nào có điều kiện thì mua được, không có điều kiện thì cứ thế dùng.
bên cấp công trình nước sạch tiền tỷ giang dở
Số liệu từ Bộ Y tế và Bộ Tài nguyên và Môi trường cho thấy.
Trung bình mỗi năm tại Việt Nam có tới 9 người tử vong vì nguồn nước ô nhiễm.
Có tới 200.000 trường hợp được phát hiện ung thư.
Mà một trong những nguyên nhân là do sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm.
Chúng ta cũng có một cái lượng nước thải mà.
Có thể là không có những cái không chỉ số oxy hòa tan các thứ.
Thì có thể là không đáng lo ngại.
Nhưng lại có cái chỉ số về những cái vi khuẩn gây bệnh, mầm bệnh rất là lớn.
Công nghiệp xử lý của nước ta thì cũng còn đang rất là manh mún.
Theo các chuyên gia, chủ trương xây dựng các trạm xử lý nước sạch của chính phủ là rất thiết thực.
Tuy nhiên đến nay, hơn 30% số trạm này đang hoạt động không hiệu quả.
Gây nên sự lãng phí nghiêm trọng.
Cái thứ nhất là nhà nước rồi tại các địa phương khu vực đó.
Thì sẽ có các chính sách hỗ trợ cho cái khâu quản lý vận hành.
Thì sẽ khắc phục công trình này để làm sao bù được một phần giá nước cho các đơn vị quản lý vận hành.
Hai là công tác quản lý vận hành được đào tạo bài bản.
Và có những chính sách để kêu gọi tư nhân rồi kêu gọi doanh nghiệp vào cùng tham gia.
Nhưng mà để mà kêu gọi thì cần có những cái ưu đãi cho các cái đơn vị đó.
Để người ta tham gia vào cùng, như thế sẽ rất bền vững.
Công trình nước sạch nông thôn là hạ tầng quan trọng.
Cung cấp nước sinh hoạt, góp phần cải thiện đời sống.
Nâng cao sức khỏe người dân, đảm bảo an sinh xã hội.
Thế nhưng, nghịch lý người dân khát nước sạch bên các công trình tiền tỷ như thế này.
Quả là một sự lãng phí.